Theo phản ánh của người dân tại xã Đông Viên, huyện Chợ Đồn, tỉnh Bắc Kạn, thời gian gần đây trên địa bàn xã xuất hiện kẻ gian lén vào rừng khai thác vỏ cây quế.
Khiến cho nhiều diện tích trồng quế của bà con bị thiệt hại nặng nề.
Theo số liệu ban đầu, đã có đến hàng chục hecta quế ở xã Đông Viên từ 10 đến 15 năm tuổi bị bóc vỏ trộm.
Tình trạng này đã khiến cho nhiều hộ dân trồng quế đứng trước nguy cơ bị mất trắng cả trăm triệu đồng.
Vườn quế hơn 1 hectare của gia đình bà Hà Thị Hậu ở thôn Nà Cọ, xã Đông Viên, huyện Chợ Đồn chưa đến tuổi khai thác.
Nhưng hầu hết cây lớn cây bé đều đã bị kẻ trộm bóc vỏ.
Bà Hậu cho biết do vườn quế cách nhà chừng 2 km, kẻ gian lại chủ yếu lấy vào ban đêm nên việc trông coi, bảo vệ gặp nhiều khó khăn.
Dù cây còn nhỏ và chưa đủ tuổi khai thác, bà đành tranh thủ bóc những phần vỏ còn sót lại với hy vọng gỡ lại chút vốn ban đầu.
Cách khoảng mấy ngày.
Họ lại lên bóc chỗ này xong là họ lại đi đồi khác, đến mình không để ý họ lại quay lại, họ lại bóc tiếp.
Người dân cũng bức xúc lắm nhưng mà không biết làm thế nào.
Theo người dân, các đối tượng thường lén lút bóc trộm vỏ quế vào ban đêm và thường xuyên thay đổi địa điểm.
nên rất khó để phát hiện, bắt giữ.
Nạn trộm vỏ quế ở xã Đông Viên đã xảy ra từ lâu nhưng do chưa có biện pháp ngăn chặn.
Đang ảnh hưởng trực tiếp đến tâm lý người dân trong việc phát triển cây quế.
Một cây trồng chủ lực trong cơ cấu trồng rừng của xã. Như năm nay nó bắt đầu từ.
Tháng 8 là nó bắt đầu bóc rồi, bóc xong đến giờ cứ lâu lâu thỉnh thoảng nó lại lấy hết lượt này lại đến lượt khác đấy. Bây giờ cây bé tí bằng cái chuôi dao nó cũng lấy. Trong những năm qua, huyện Chợ Đồn trở thành vùng trọng điểm trồng quế của tỉnh Bắc Kạn.
Với diện tích lên đến hàng nghìn hectare.
Tính riêng xã Đông Viên hiện có khoảng 200 hectare trồng quế.
Với giá bán trung bình từ 15 đến 20 nghìn đồng một kg vỏ quế tươi.
Một hectare quế đến tuổi khai thác cũng mang lại nguồn thu hàng trăm triệu đồng.
trước khi trở thành vùng trọng điểm trồng quế
Nạn trộm cắp vỏ quế nếu không được xử lý rứt điểm.
Người dân sẽ không yên tâm phát triển diện tích loại cây trồng này.